Các tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam. Đây là lần thứ hai Triệu Quân Sự trốn khỏi trại giam quân sự. Hiện lực lượng công an quân đội của tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy bắt Triệu Quân Sự. Đây là phạm nhân đặc biệt nguy hiểm, người dân cần phải báo ngay cho cơ quan công an hoặc quân đội khi phát hiện. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 3 đối tượng là Phạm Văn Dư sinh năm 1999, Nguyễn Thành Tâm sinh năm 1988 và Nguyễn Phi Sơn sinh năm 1993 cùng trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó vào rạng sáng ngày 20 tháng 5, tổ công tác của trạm Cảnh sát Giao thông Châu Phú thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 91.
Đến khoảng 4 giờ 45 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện Phạm Văn Dư điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 67 K5 5174 vi phạm luật giao thông đường bộ nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Dư không chấp hành mà cố tình điều khiển xe bỏ chạy dẫn đến xe tự ngã.
Tổ công tác thông báo lỗi vi phạm cho Dư biết và yêu cầu xuất trình các giấy tờ liên quan, nhưng Dư không chấp hành và nhờ người gọi cho Nguyễn Thành Tâm và Nguyễn Phi Sơn đến.
Khi Tâm và Sơn đến, Dư đã vu khống bị lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng gậy ba chắc đánh trúng tay dẫn đến ngã xe bị thương.
Mặc dù đã được giải thích nhưng ba đối tượng vẫn tiếp tục gây chuyện và ngăn cản, thậm chí là có hành vi dùng dao dọa chém các thành viên của tổ công tác khi xử lý vi phạm đối với Dư.
Được biết cả ba đối tượng đều nghiện ma túy, thường gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Tâm từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích và Sơn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Hoàng Vũ sinh năm 1994.
Trú tại thôn Thanh Ly 2, xã Bình Nguyên.
điều tra công an huyện thăng bình đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với phan văn hoàng vũ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
trừ đó vào khoảng mười chín h ngày hai mươi tám tháng năm tại tuyến đường bê tông thuộc thôn thanh ly hai xã bình nguyên huyện thăng bình
Vũ dùng thanh gỗ kề sát vào lưng và sau lưng em Nguyễn Văn Sen sinh năm 2004, trú tại thị trấn Hà Nam và dọa sẽ giết nếu không đưa tiền và điện thoại.
Quá hoảng hốt, Sen đã đưa cho Vũ chiếc điện thoại của mình.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình đã xác định Vũ là đối tượng gây án.
Mở rộng điều tra, Vũ khai nhận cũng với thủ đoạn tương tự.
Đối tượng đã thực hiện chót lọt một vụ cướp vào tối ngày 21 tháng 5 trên địa bàn xã Bình Giang.
Toàn bộ tài sản cướp được, đối tượng mang đi cầm đồ để lấy tiền chơi game.
Còn tại Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Phú Hưng sinh năm 1998, trú tại xã An Định, huyện Mỏ Cày Nam.
Và Trần Thiện Phong sinh năm 1971, trú tại xã Tân Thạch, huyện Châu Thành về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 26 tháng 5, Hưng chở Phong đến chùa Phước Nguyên thuộc xã Tam Phước, huyện Châu Thành.
Để trộm cắp tài sản. Sau khi vào được bên trong chùa, Hưng đi vào phòng nghỉ của trụ trì trộm cắp gần 20 lượng vàng.
Sau khi lấy được tài sản, Hưng đi ra ngoài thì bị trụ trì chùa phát hiện chi hô, đối tượng bỏ chạy ra nơi Phong đứng đợi sẵn.
Và cả hai nhanh chóng phóng xe tẩu thoát. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Hưng và Phong là nghi phạm.
Gây ra vụ trộm nên đã tiến hành bắt giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Lâm Thế Vinh và Lê Anh Huy.
Cùng sinh năm 1995, trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook.
Theo điều tra của cơ quan công an, Lê Anh Huy, Nguyễn Lâm Thế Vinh đã có hành vi tạo lập website có tính năng thu thập trái phép.
Thông tin Facebook người dùng và sử dụng ứng dụng Weebly để quản trị website.
Quản lý thông tin đăng nhập tài khoản Facebook bằng hình thức sử dụng một đường link có nội dung bình chọn giọng hát Việt.
Sau khi tạo lập Facebook, các đối tượng đã tìm kiếm kết bạn với các Facebook của người Việt Nam đang lao động tại nước ngoài.
Và gửi đường link bình chọn giọng hát Việt đến cho họ qua tin nhắn Messenger.
Và khi người sử dụng Facebook truy cập vào đường link, nhập tên, nhập mật khẩu đăng nhập Facebook để bình chọn.
Thì tên, mật khẩu của họ sẽ được gửi về tài khoản Webly.
Do Nguyễn Lâm Thế Vinh quản lý. Khi có được mật khẩu đăng nhập Facebook.
Các đối tượng đã thay đổi mật khẩu, chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của nạn nhân.
Và tiến hành nhắn tin mượn tiền, lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ danh sách bạn bè người quen của nạn nhân.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã điều tra và làm rõ.
Về hành vi chiếm đoạt của một nạn nhân trên địa bàn Quảng Bình với số tiền là 58 triệu đồng.
Còn tại Bình Phước, 9 đối tượng đều có hộ khẩu ở xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Vừa bị công an huyện Phú Riềng tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Bất ngờ đột kích vào một ngôi nhà cho thuê trong khu vườn cao su ở thôn 3 xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Lực lượng công an phát hiện tại đây có khoảng gần 20 người đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Khi thấy lực lượng công an, một số đối tượng bỏ chạy, lực lượng công an đã khống chế.
Và bắt giữ được 9 đối tượng.
Thu tại chiếu bạc tổng số tiền trên 100 triệu đồng cùng nhiều điện thoại di động, xe mô tô và các dụng cụ dùng để đánh bạc.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam đối với Lê Ngọc Thành.
Sinh năm 1972, trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi sử dụng mạng xã hội Facebook kết bạn với nhiều đối tượng trong và ngoài nước.
Là thành viên của tổ chức phản động.
Khoảng tháng 11 năm 2019, Lê Ngọc Thành đăng ký tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và cung cấp thông tin cá nhân của mình để tham gia trưng cầu dân ý bầu cho Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Sau thời gian tham gia, Thành được đối tượng trong tổ chức gửi cho hai lá cờ ba sọc và tài liệu liên quan đến tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Khi biết một số thành viên trong tổ chức bị bắt, Thành tạo một tài khoản Facebook khác để tiếp tục hoạt động.
Căn cứ kết quả điều tra.
Vào ngày 15 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Lê Ngọc Thành cùng tăng vật thu giữ.
Gồm hai lá cờ ba sọc và các đồ vật liên quan.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng Nguyễn Đình Bình, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thôn, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm sau mép trái.
Đối tượng Nguyễn Văn Phương sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Và có sẹo chấm cách 2 cm trên đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.